Huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành quy trình xử lý, tiêu hủy 4.000 con gà nhiễm H5N6.
Của hộ ông Đoàn Văn Tiên ở thôn Long Bình, xã Bình Long.
Đây là ổ dịch cúm thứ hai trong vòng hơn một tháng qua được phát hiện tại Quảng Ngãi và đã được tiêu hủy.
Tất cả số gà bị nhiễm bệnh được tiêu hủy theo phương thức chôn lấp khử trùng, bảo đảm an toàn vệ sinh môi trường.
Trước đó ông Đoàn Văn Tiên chuyên nuôi gà trống Cao Khanh với hơn 7.000 con.
Đàn gà hơn 2 tháng tuổi, trọng lượng mỗi con đạt từ 1 đến 1,2 kg thì có triệu chứng bất thường như ủ rũ, bỏ ăn và chết dần.
Ông đã báo với cơ quan chức năng và tiến hành lấy mẫu kiểm dịch.
Hiện các ngành chức năng của tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục thực hiện các biện pháp ngăn chặn.
Khoanh vùng, khử trùng phòng chống cho đàn gia cầm khu vực xung quanh nhằm tránh bị lây lan bệnh.